Chiếc xe container chở vào hạt điều bất ngờ mất lái lao thẳng vào hàng rào nhà dân, lật ngang trước.
Cửa nhà khiến hàng chục tấn vỏ hạt điều bung tràn vào nhà. Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày 4 tháng 12.
Trên quốc lộ 13 đoạn qua thị trấn Lộc Ninh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước. Toàn bộ hình ảnh được.
Camera an ninh ghi lại. Cú lật mạnh khiến toàn bộ hàng rào nhà dân bị tông gãy nát, hàng chục tấn.
Vỏ hạt điều trên thùng xe bị bung tràn vào nhà và ra đường. Rất may thời điểm xảy ra tai nạn.
Ít người qua lại nên không xảy ra thiệt hại về người, tài xế may mắn thoát chết chỉ bị thương.